Sáng nay, ngày 20 tháng 2, tại Báo Nhân dân đã diễn ra lễ kỷ niệm 30 năm Ngày Báo Nhân dân cuối tuần ra số đầu tiên và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là phần thưởng ghi nhận đánh dấu chặng đường phát triển của Nhân dân cuối tuần và đặt ra những nhiệm vụ mới, lớn lao hơn trong định hướng phát triển của tờ báo trong giai đoạn tới.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương, các đồng chí lãnh đạo báo Nhân dân qua các thời kỳ.
Là ấn phẩm cuối tuần đầu tiên của làng báo chí cách mạng Việt Nam trong suốt 30 năm phát triển.
Nhân Dân Cuối Tuần luôn kiên định với tiêu chí, tôn chỉ của một ấn phẩm báo Đảng, đi đôi với linh hoạt và nhạy bén điều chỉnh.
Cải tiến phương thức tuyên truyền để không ngừng hoàn thiện, định hướng phát triển, tạo dựng bản sắc, khẳng định bản lĩnh cùng hướng đi đúng đắn hiệu quả.
Tính đến nay, Nhân dân cuối tuần đã có hơn 1.564 số báo đến tay bạn đọc.
Với số lượng phát hành gần 100.000 tờ một kỳ, mỗi số báo luôn cố gắng nắm bắt chính xác những đòi hỏi từ cuộc sống.
Bám sát những vấn đề mới của báo chí hiện đại.
Nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội được thể hiện sâu sắc, phong phú qua các thể loại chuyên luận, phóng sự, điều tra, phản ánh, tư liệu, thơ văn.
Ghi nhận những thành tựu nổi bật trong 30 năm xây dựng, phát triển tại lễ kỷ niệm 30 năm Ngày báo Nhân dân cuối tuần ra số đầu.
Những người làm báo Nhân dân cuối tuần nói riêng, báo Nhân dân nói chung đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Vì những thành tích xuất sắc trong hoạt động báo chí.
Những bước phát triển ấy vừa là niềm tự hào, vừa đặt ra trách nhiệm nặng nề cho các thế hệ người làm báo kế tiếp trên hành trình phát triển của mình.